Chưa có năm nào không khí làng du lịch đỏ nổi tiếng lại ảm đạm như năm nay, cây không giao quả.
Du khách thất vọng ra về mà lòng đầy tiếc nuối, nuôi hy vọng sẽ quay trở lại nơi này để một lần.
Được tận mắt chứng kiến những chùm đỏ chĩu quả bám tràn thân từ ngọn xuống gốc. Đây là loại quả.
Từ cây rừng tự nhiên có màu sắc và hương vị độc đáo ở cao nguyên Vân Hòa, vùng đất cách mạng của tỉnh Phú Yên.
Nhiều năm trước, vườn đỏ 10 gốc cây hàng chục năm tuổi của gia đình ông Phương ở xã Sơn Xuân.
Huyện miền núi Sơn Hòa, xài chĩu với gần 1 tấn quả. Mỗi ngày nhà ông thu hút hàng trăm du khách.
Đến chiêm ngưỡng, chụp ảnh lưu niệm. Thế nhưng năm nay, cây nào cũng chỉ thưa thớt vài chùm.
Thậm chí không ra quả, khách phương xa chả mấy ai tìm về, khiến gia đình ông mất đi khoản thu nhập lớn.

Hết mùa du lịch, người dân lại hái quả chín ngâm rượu để bán Tết. Họ quan niệm đỏ sẽ đem lại nhiều may mắn trong năm mới.
Nên rất nhiều người tìm đến đây để mua và nay đã trở thành đặc sản nổi tiếng của vùng đất còn nhiều khó khăn này. Cái vừa rồi là cũng là tự phát trong dân thôi. Thì tôi.

Từ lợi thế đó, để có hướng đi bền vững, đem lại nguồn thu lớn cho ngân sách và thu nhập ổn định của người dân.
Tỉnh Phú Yên cần xây dựng thương hiệu sản phẩm du lịch đặc trưng của từng vùng trong chủ trương mỗi xã một sản phẩm mới để phát huy hết hiệu quả và mang tính bền vững.